Nhằm định hướng xây dựng thành phố Hà Nội trở thành thủ đô khởi nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố phối hợp cùng với Đại sứ quán Israel và tập đoàn FPT tổ chức hội thảo.
Tạo dựng hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam, bài học thực tiễn từ Israel.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự và phát biểu tại hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu lên bức tranh tổng quan về khởi nghiệp tại Việt Nam.
Và hệ thống hành lang pháp lý để doanh nghiệp khởi nghiệp phát triển.
Kinh nghiệm của quốc tế từ bài học thực tiễn của Israel trong xây dựng phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Thu hút và tổ chức các quỹ đầu tư tài chính mạo hiểm, hỗ trợ cho phong trào khởi nghiệp.
Thông qua hội thảo, cộng đồng start up Việt Nam sẽ có cơ hội trao đổi với các nhà làm chính sách.
Các diễn giả về những khó khăn hiện tại, mong muốn hỗ trợ từ chính sách của nhà nước.
Từ đó định hướng xây dựng thành phố Hà Nội trở thành thủ đô khởi nghiệp.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cam kết chính phủ sẽ luôn đồng hành.
Hỗ trợ doanh nghiệp nói chung, cộng đồng khởi nghiệp nói riêng.
Vấn đề quan trọng nhất hiện nay là xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách.
Và tổ chức thực hiện chính sách về khởi nghiệp và hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo, Quỹ Tăng tốc khởi nghiệp Việt Nam chính thức ra mắt website.
Và tuyển các khởi nghiệp công nghệ, start up trong khu vực Đông Nam Á.